Ngày 9 tháng 2, đồn biên phòng Bắc Sơn, Bộ đội biên phòng Quảng Ninh đã bắt giữ đối tượng Bùi Văn Tiến và Vũ Văn Trung.
Đang vận chuyển trái phép khẩu trang y tế qua biên giới để bán kiếm lời.
Vào hồi 5 giờ 30 phút ngày 9 tháng 2, tại khu vực mốc 13662-400 m thuộc khu 7 phường Hải Yên, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Tổ tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng Bắc Sơn đã phát hiện đối tượng Bùi Văn Tiến, sinh năm 1994.
Thường trú tại thôn Bắc, xã Vạn Ninh, thành phố Móng Cái, đang tập kết 18 thùng bìa cắt tông bên trong chứa 40.000 chiếc khẩu trang y tế.
Với mục đích vận chuyển sang Trung Quốc bán kiếm lời thì bị đồn biên phòng Bắc Sơn bắt giữ.
Cùng ngày, tổ tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng Bắc Sơn đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Vũ Văn Trung, sinh năm 1996.
Trú tại khu 5, phường Hải Yên, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, đang tìm cách vận chuyển trái phép 8.000 chiếc khẩu trang y tế qua biên giới.
Đồn biên phòng Bắc Sơn đã tiến hành xử lý hai vụ việc trên theo quy định của pháp luật.